Hôm nay tiếp tục các thí sinh trên cả nước đã hoàn thành ngày thi thứ hai của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Và trong ngày thi thứ hai của kỳ thi, các thí sinh đã hoàn thành bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên và bài thi môn ngoại ngữ.
Cả hai bài thi đều ở hình thức trắc nghiệm, trong đó bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm 3 môn vật lý, hóa học và sinh học.
Với thời lượng làm bài là 50 phút một môn, còn bài thi môn ngoại ngữ có thời lượng làm bài là 60 phút.
Như vậy, đối với những em chỉ thi khối tự nhiên, khi kết thúc môn ngoại ngữ, các em đã có thể nghỉ ngơi.
Trong khi đó, những em thi khối xã hội còn phải vượt qua bài thi tổ hợp khoa học xã hội vào sáng ngày mai.